Tuần qua, Bộ Công an tiếp tục chi viện thêm 83 y bác sĩ hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an biểu dương tinh thần xung phong tình nguyện của các y bác sĩ.
Nhiệm vụ, trách nhiệm của đoàn hết sức nặng nề, do đó phải đoàn kết, nỗ lực cao nhất để phối hợp với địa phương phòng chống, ngăn chặn dịch COVID-19.
Đánh giá cao nỗ lực quyết tâm của Công an tỉnh Bình Dương trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an.
Đề nghị Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục thực hiện tốt công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch tại các doanh nghiệp.
Đặc biệt là tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội để người dân yên tâm đồng lòng chống dịch.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an.
Những ngày qua, các đơn vị của Bộ Công an đã huy động nhiều đợt cán bộ chiến sĩ tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Để tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 và bảo đảm an ninh trật tự nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép và giữ vững ổn định chính trị xã hội, an lòng nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân không kể ngày đêm, kiên cường xông pha trên tuyến đầu cùng các lực lượng khác quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đó vừa là mệnh lệnh nhưng cũng là nhiệm vụ đặc biệt của lực lượng công an nhân dân, được người đứng đầu ngành công an nhấn mạnh.
Trong bối cảnh hiện nay, thông điệp đó đã đặt ra những yêu cầu mới cho mỗi người cán bộ chiến sĩ.
Trong cái cuộc chống dịch này nó là một cái kẻ thù vô hình. Do đó nó cần tới rất nhiều những cái tố chất, những cái bản lĩnh, những cái nghiệp vụ của người công an.
Làm sao đó để chúng ta có thể truy vết này, làm sao đó chúng ta có thể tổ chức các cái cụm cư dân này, rồi là phòng chống những cái kẻ nó lợi dụng cái tình hình phức tạp của cái dịch bệnh này để gây rối xã hội, để chống lại đất nước của chúng ta.
Trước những yêu cầu trong công tác phòng chống dịch tại các tỉnh phía Nam, ngay lập tức những màu áo chiến sĩ đã lên đường chi viện hỗ trợ.
Liên tục trong thời gian qua, Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng an ninh, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, quản lý hành chính, hậu cần, y tế, khối cơ quan bộ.
Hơn 1.500 học viên tham gia. Trong đó có nhiều đơn vị đã tăng cường tới đợt thứ ba, thứ tư.
Vừa tham gia tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự, vừa tham gia ở các cái chốt chặn.
Các cái tuyến đường theo cái giãn cách xã hội của địa phương.
Trung đoàn chúng tôi cũng tiếp tục quán triệt và phát huy cái tinh thần là thể hiện là lá chắn thép trong cái công tác phòng chống dịch.
Đồng đội của mình thì cũng cả áo xanh, áo trắng cũng như các màu áo khác thì cũng đang căng mình chống dịch ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bản thân mình cũng như cả đoàn xác định là sẽ vô trong đó.
Hy vọng là góp một phần sức lực nhỏ bé của mình để mong mang lại cái cuộc sống bình yên sớm nhất cho nhân dân.
Đã có không ít những lá đơn tình nguyện xung phong vào vùng dịch.
Nhiệm vụ và sứ mệnh của mỗi người chiến sĩ trong cuộc chiến gian nan không tiếng súng này rất nặng nề.
Thế nhưng cũng đầy vinh quang và tự hào.
Có lẽ không riêng gì tôi mà mọi người dân khi xem hình ảnh các đồng chí.
rất là tự hào và tự hào
Hăng hái để tình nguyện vào trong gọi là miền Nam.
Chi viện cho các vùng dịch đều rất xúc động.
Các đồng chí đã không quản ngại cái khó khăn.
Không quản ngại cái vất vả.
Và kể cả vấn đề gọi là lây nhiễm.
Để các đồng chí sẵn sàng vào những vùng gọi là tâm điểm của địch ấy.
Để là gì? Phục vụ nhân dân.
Đây là một cái đợt ra quân rất đặc biệt.
Trong thời bình.
Nhưng thực sự.
Là đi chiến đấu.
Bởi vì trong cái trận chiến đấu này.
Không phải chỉ có đổ mồ hôi.
Đổ công sức.
Mà thậm chí phải hy sinh cả tính mệnh.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an.
Đã xác định được cái
Trách nhiệm của mình.
Biết rõ cái mối hiểm nguy.
Sẵn sàng đi vào.
Như là đi vào tiền tuyến.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Đang bước vào những ngày quyết định.
Hơn lúc nào hết.
Là những sẻ chia.
Sát cánh cùng đồng đội, đồng chí và đồng nghiệp.
Trên phòng tuyến chống dịch.
Tất cả đồng sức đồng lòng.
Với phương châm xuyên suốt.
Kiên định bản lĩnh chính trị.
Người chiến sĩ công an nhân dân.
Triệu trái tim, một ý chí.
Quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Vâng, không có một sự đắn đo phân vân nào.
Trên trận tuyến tham gia phòng chống dịch.
Nhiều cán bộ chiến sĩ.
Đã tạm gác lại hạnh phúc cá nhân.
Thậm chí bị thương, hy sinh.
Khi tham gia phòng chống dịch.
Dù phải đối diện với những khó khăn.
Trong cuộc chiến chưa từng có tiền lệ.
Song bằng tinh thần trách nhiệm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn đang hết sức nỗ lực cùng các lực lượng khác.
Quyết tâm giành chiến thắng.
Trong cuộc chiến khốc liệt này.
Là một trong hai nữ chiến sĩ.
Vừa được tăng cường hỗ trợ công an.
Thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch.
Dù chỉ mới vài ngày.
Đại úy Vũ Thị Nụ.
Đã nhanh chóng thích nghi với môi trường công việc mới.
Tham gia với hơn 100% sức lực.
Điều mà người cán bộ này.
Chưa từng nghĩ.
Mình có thể làm được.
Mình vào đây đã được 5 ngày rồi.
Và thực tế công việc thì mình cũng.
Cũng thấy là hơi khác.
So với tưởng tượng của mình.
Cái công việc của mình nó rất là cụ thể.
Ví dụ như là mình.
À.
hội trợ công việc của mình
Ở các chốt đi phát quà.
Cho những cái hộ nghèo.
Kiểm tra tình hình các chốt.
Ngay sau chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phối hợp cùng với công an.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội.
Liên tục triển khai các buổi tuần tra xuyên đêm.
Tại các điểm xe buýt, gầm cầu.
Kịp thời đưa người vô gia cư.
Về trung tâm an sinh xã hội.
Đã có gần 60 trường hợp.
Dương tính được phát hiện.
Một số cán bộ chiến sĩ.
Dù có tiếp xúc gần với F.
Nhưng may mắn tất cả đều âm tính.
Không riêng về các công tác phòng chống dịch.
Mà lực lượng chúng tôi còn tham gia.
Phòng chống tội phạm.
Và thực hiện.
Các yêu cầu về vấn đề an sinh xã hội.
Cùng với địa phương.
Chung tay cùng với địa phương.
Qua đó thì các cái tổ.
Tuần tra kiểm soát như là các cái chốt.
Của lực lượng quản lý hành chính đã phát hiện.
Và bắt giữ một đối tượng.
Sử dụng chất ma túy.
Lý.
Còn tại các trạm chốt kiểm soát dịch.
24 trên 24 giờ.
Luôn có các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ.
Thời tiết nắng nóng.
Cường độ làm việc cao.
Và luôn phải mặc kín bộ đồ bảo hộ.
Những áp lực khó khăn là không nhỏ.
Nhất là đối với.
Một số cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Bản thân tôi.
Từ Hà Nội.
Điều động vào đi công tác.
Thì phân công tại chốt kiểm dịch.
Trên quốc lộ 1A.
Qua một tuần thực hiện.
Triển khai nhiệm vụ.
Cùng với các lực lượng.
Thì.
Tuy còn nhiều khó khăn vất vả.
Cũng như phải trực tiếp đối diện với nguy cơ.
Lây lan của dịch bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng bản thân chúng tôi luôn vững tin.
Phải lạc quan.
Bởi chúng tôi hiểu rằng.
Là khi dịch bệnh Covid tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn chưa lắng xuống.
Thì chúng tôi cũng chưa được trở về nhà.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với người dân.
Và đồng hành cùng các lực lượng.
Trên mặt trận chống dịch Covid.
Khi mà nghe các chiến sĩ công an.
Biểu thị một cái tinh thần như thế đấy.
Thì không khỏi làm cho mọi người.
có được sự sử dụng
Xúc động.
Bởi vì đây chính là cái lúc.
Mà cần tới cái sự hy sinh.
Cần cái sự gọi là quên cái thân mình đi.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Và có lẽ đấy cũng chính là một trong những nguyên nhân.
Để giúp chúng ta tin tưởng.
Và cái thắng lợi cuối cùng.
Trong cái cuộc chống dịch lần này.
Trong tâm dịch.
Tại những điểm nóng, khu vực cách ly, phong tỏa.
Luôn có sự hiện diện.
Của lực lượng công an nhân dân.
Hình ảnh đó đã trở thành điểm tựa.
Để người dân an tâm hơn.
Trong thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là tinh thần ai ở đâu ở đó.
Đó là đầy đủ.
Mà cả phường mình mà bên công an cũng vậy.
Cũng xuống đây mà hỗ trợ.
Cảm ơn các cô chú nhiều.
Và những cái việc làm của đồng chí.
Tuy nó nhỏ thôi.
Nhưng nó thật sự nó tạo ra cái sự xúc động.
Nó tạo ra cái niềm tin của người dân.
Và lực lượng công an.
Thật sự tự hào.
Trước hết là đối với cái cuộc sống.
Đối với sự an toàn của người dân.
Sau đấy là thực hiện cái trách nhiệm của Đảng.
Của chính phủ giao.
Đi đâu thì chúng tôi cũng thấy hình ảnh.
Các cán bộ chiến sĩ công an.
Thực hiện các cái nhiệm vụ.
Góp phần để chúng ta khoanh vùng.
Chúng ta truy vết.
Lực lượng công an nhân dân.
Lá chắn phòng chống dịch COVID-19.
Thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự.

Toàn xã hội.
Thông điệp được Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra.
Với mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đã nỗ lực rồi.
Phải nỗ lực hơn nữa.
Bởi chặng đường chống dịch còn dài.
Khó khăn còn nhiều.
Để xứng đáng với Đảng.
Với Tổ quốc.
Với nhân dân.
Là lực lượng tuyến đầu.
Thực hiện công tác phòng chống dịch.